Chào mừng Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3, Nhà xuất bản Phụ nữ Việt Nam đã tổ chức hội sách trực tuyến với chương trình.
Đọc đi cho khỏe, mang lại nhiều điều thú vị cho những người mê sách.
Đây là lần đầu tiên hội sách kéo dài 2 tuần lễ, cũng là lần đầu tiên phục vụ khách hàng online trên fanpage của nhà xuất bản Phụ Nữ.
Để người dân cả nước có sách đọc mà không phải đến chỗ đông người.
Cũng trong dịp này, Nhà xuất bản Phụ nữ tổ chức cuộc thi viết review dành cho độc giả có độ tuổi từ 8 đến 17.
Trên fanpage của nhà xuất bản, với mong muốn các bạn đầu tư thời gian vào những việc có ý nghĩa với sách.